Tây Ninh là một tỉnh biên giới với 240 km chiều dài đường biên, tiếp giáp với ba tỉnh Campuchia.
Có 3 cửa khẩu quốc tế chính, 11 cửa khẩu phụ cùng nhiều đường mòn lối mở.
Đây cũng là tiềm năng lợi thế rất lớn trong phát triển biên mậu.
Tỉnh Tây Ninh cũng xem việc phát triển kinh tế biên mậu là một trong bốn đột phá chiến lược.
Trong những năm tiếp theo, phát triển kinh tế biên mậu nhưng vẫn cần phải gắn với thực hiện phòng chống dịch COVID-19.
Với các giải pháp được triển khai một cách đồng bộ, thời gian qua, biên mậu của tỉnh Tây Ninh đã đạt được những thành quả khích lệ.
Mặc dù năm 2020, ảnh hưởng của đại dịch Covid-19, biên giới bị hạn chế, hàng hóa ung ứ.
Kinh tế biên mậu chậm lại đã dẫn đến tốc độ tăng trưởng GRDP của tỉnh chậm lại.
Song mức tăng trưởng bình quân giai đoạn 2016-2020 vẫn đạt cao hơn mức bình quân chung của cả nước.
Nguồn thu từ các cửa khẩu, bao gồm khu kinh tế cửa khẩu Mộc Bài.
Samad cho đến nay cũng đã đạt gần 500 tỷ.
Sắp tới thì chúng tôi cũng sẽ tiếp tục có những giải pháp để làm sao tạo ra những động lực mới.
Để mà khai thác tối đa tiềm năng lợi thế của kinh tế biên mậu.
Đặc biệt là sẽ nghiên cứu để mà tạo ra cái động lực mới để thúc đẩy cái khu kinh tế cửa khẩu Mộc Bài.
Khu kinh tế cửa khẩu Sa Mát là phát triển đạt cái hiệu quả cao.
Đạt được các mục tiêu định hướng về kinh tế cửa khẩu trong thời gian tới.
Tuy nhiên với chiều dài.
Đường biên 240 km cùng với nhiều đường mòn lối mở.
Việc phát triển kinh tế biên mậu của tỉnh Tây Ninh.
Phải đặt công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 lên hàng đầu.
Riêng về là hàng hóa qua lại ở cửa khẩu quốc tế và các cửa khẩu chính.
Thì chúng tôi cũng thể hiện chấp hành nghiêm cái của các bộ có liên quan. Cũng.
Tổ chức phối hợp coi như là để đảm bảo thông thương hàng hóa.
Nhưng mà đảm bảo tốt trong công tác phòng chống dịch.
trong thời gian tới
tỉnh tây ninh sẽ phát triển đạt cái hiệu quả cao
Sẽ phối hợp các bộ ngành chức năng của thành phố Hồ Chí Minh.
Để sớm thực hiện hóa cao tốc Hồ Chí Minh Mộc Bài.
Đây được kỳ vọng là xương sống thúc đẩy tạo động lực phát triển.
Không chỉ kinh tế biên mậu của tỉnh.
Mà còn là liên kết vùng, thúc đẩy kinh tế đối ngoại quốc gia.